Trong buổi làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel về tình hình sản xuất kinh doanh cũng như là chiến lược phát triển của tập đoàn vào chiều ngày 26 tháng 6.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý, Viettel không được chủ quan, thỏa mãn mà cần tiếp tục ra soát, hoàn thiện cơ cấu tổ chức bộ máy để phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Năng lực quản trị tập đoàn, huy động nhiều nguồn lực, trong đó có các dự án đầu tư ra nước ngoài.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Tập đoàn Viettel đã báo cáo với Thủ tướng về những thành tựu phát triển của Viettel trong lịch sử gần 30 năm của tập đoàn.
Theo đó, Viettel đã liên tục làm bùng nổ dịch vụ viễn thông di động ở nhiều thị trường trên thế giới, sở hữu khoảng 100 triệu khách hàng.
Viettel đã trở thành một trong 15 doanh nghiệp viễn thông lớn nhất thế giới.
Tập đoàn Viettel đã phát triển nhiều ngành nghề mới như ngành công nghiệp điện tử viễn thông, ngành công nghiệp vũ khí công nghệ cao, ngành công nghiệp an ninh mạng.
Theo báo cáo, chỉ riêng hai ngành công nghiệp điện tử viễn thông và công nghiệp vũ khí công nghệ cao đã có doanh thu 12.000 tỷ đồng, tương đương với lĩnh vực đầu tư quốc tế của tập đoàn.
Nhiều sản phẩm trong lĩnh vực này đã được trang bị trong quân đội và được đánh giá có tính năng tương đương với sản phẩm của NATO, phù hợp với khả năng tác chiến của quân đội.
Về lĩnh vực dân sự, Viettel đã nghiên cứu sản xuất thành công và đưa vào mạng lưới viễn thông Viettel tại Việt Nam.
Và các thị trường Viettel đầu tư những thành phần quan trọng nhất của hạ tầng mạng viễn thông, bảo đảm an toàn, an ninh thông tin.
Về tác chiến mạng, Viettel đã phát triển giải pháp tường lửa quốc gia, chặn lọc tin rác, hệ thống giám sát an ninh mạng 24/7.
Mục tiêu của Viettel đến năm 2020 trở thành một tập đoàn công nghiệp công nghệ cao, viễn thông toàn cầu, hùng mạnh với tăng trưởng từ 10 đến 15% một năm.
Viettel đặt ra chỉ tiêu sẽ đạt doanh thu từ 350.000 đến 400.000 tỷ đồng.
Với lợi nhuận trước thuế từ 50.000 đến 55.000 tỷ đồng và vào top 10 công ty viễn thông toàn cầu.
Sau khi nghe báo cáo và thảo luận, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực vượt bậc của Viettel trong việc vươn lên trở thành doanh nghiệp dẫn dắt ngành viễn thông.
Viettel là tập đoàn kinh tế quốc phòng lớn nhất, doanh nghiệp đầu tư ra nước ngoài lớn, tiên phong trong việc hình thành công nghiệp an ninh mạng ở Việt Nam.
Viettel là một cái thí dụ điển hình về việc một doanh nghiệp nhà nước nếu có mục tiêu cao, khát vọng quốc gia, hệ thống quản trị tốt, cán bộ được lựa chọn đúng, đặt trong môi trường cạnh tranh.
việt theo là một thí dụ điển hình về việc một doanh nghiệp nhà nước
Nghệ. Người Việt Nam thông minh, cần cù, hoàn toàn có thể làm được.
Viettel là một thí dụ khích lệ cho cộng đồng doanh nghiệp.
Bên cạnh thành công, Thủ tướng cũng lưu ý Viettel không được chủ quan, thỏa mãn mà cần tiếp tục rà soát, hoàn thiện cơ cấu tổ chức bộ máy để phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, năng lực quản trị tập đoàn, huy động nhiều nguồn lực, trong đó có các dự án đầu tư ra nước ngoài.
Về phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị.
Viettel tiếp tục phát triển công nghiệp viễn thông, khẳng định vị trí dẫn đầu, tập trung sản xuất thành công các dự án, chương trình quan trọng, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước, làm cho quân đội mạnh hơn.
Viettel cần đi đầu trong cuộc cách mạng 4.0.
Từ đây sẽ lan tỏa ra cuộc cách mạng này ở tất cả các lĩnh vực mà công chí có nhiều kinh nghiệm, kể cả các việc, các công cụ.
Vũ khí tác chiến, các sản phẩm dịch vụ an ninh mạng, năng lực chiến đấu, ngăn chặn đẩy lùi các cuộc tiến công.
Về cơ cấu tổ chức của tập đoàn, Thủ tướng đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng ủng hộ Viettel trong việc xây dựng mô hình tổ chức tập đoàn phẳng, thông minh, cơ chế quản lý hiện đại, hướng tới khách hàng.